Để giải quyết vấn đề đó, nhiều thành phố trên thế giới đã lựa chọn nhiên liệu thân thiện với môi trường cho các phương tiện giao thông và ô tô là một ví dụ.
Hiện ngành công nghiệp ô tô đang từng bước đổi mới công nghệ, đưa các sản phẩm sử dụng nhiên liệu sạch như khí CNG, điện vào hoạt động, góp phần giảm phát thải ra môi trường.
CNG là khí nén thiên nhiên được khai thác từ các mỏ khí tự nhiên, hay là khí khai thác được trong quá trình khai thác dầu mỏ qua thiết bị làm sạch để loại bỏ các tạp chất và các phần tử nặng.
Sau đó được vận chuyển bằng đường ống tới nhà máy nén khí hay nén trực tiếp vào các tàu chở dầu CNG.
Thành phần khí chủ yếu là metan CH4 84%, etan C2H6.
Khi cháy, sinh ra ít khí carbonic CO2, làm cho môi trường sạch hơn, không gây hiệu ứng nhà kính.
Trong tương lai sẽ thay thế cho các loại nhiên liệu như xăng, dầu.
Cũng như khí tự nhiên, CNG là nhiên liệu sạch, thân thiện với môi trường.
Vì khi sử dụng làm nhiên liệu giúp làm giảm đến 20% lượng CO2, 30% lượng NOx, 70% SOx so với các nhiên liệu từ dầu.
Khi sử dụng trong động cơ, CNG cũng làm giảm đến 50% lượng hydrocarbon thải ra so sánh với động cơ xăng.
Do quá trình cháy xảy ra hoàn toàn, không gây đóng cặn trong thiết bị đốt và bộ chế hỏa khí của các phương tiện.
Nên CNG giúp nâng cao hiệu suất, kéo dài được chu kỳ bảo dưỡng và tuổi thọ máy móc thiết bị.
Do vậy, ngày nay CNG được sử dụng rộng rãi trên thế giới làm nhiên liệu động cơ thay thế xăng dầu.
Trong cái xu thế chung hiện nay là đang rất tích cực dùng mọi cái giải pháp để giảm thiểu cái ô nhiễm từ phương tiện giao thông.
Thì đây là một cái loại phương tiện phù hợp nhất.
Thứ hai là trong quá trình sử dụng thì có thể thấy rằng là cái chi phí cho cái nhiên liệu sạch nó cũng thấp hơn so với cái nhiên liệu truyền thống.
Tốc độ, cái thời gian để gia tốc rồi cái tốc độ tăng tốc nó cũng thấp hơn.
Thứ hai là cái mức độ đảm bảo an toàn cũng được kiểm soát rất chặt chẽ.
Với những ưu thế hiện nay thì rõ ràng là trong cái xu thế chung thì cái xe buýt của Hà Nội.
Cũng rất cần được đưa rất nhiều các loại phương tiện dạng như thế này để vào sử dụng.
Hiện nay trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai xe buýt sử dụng khí CNG.
Bước đầu triển khai, loại xe buýt này đã thể hiện những ưu điểm vượt trội về tính an toàn.
Hiệu quả kinh tế, thân thiện với môi trường và được người dân đón nhận rất tốt. Tôi thì thấy tất cả các xe của nhiên liệu sạch ấy thì tôi thấy là mọi người đi lại rất là thuận tiện, mà xe đi thì êm, dễ chịu. Tức cái cảm giác tôi đi tôi thấy yên tâm. Thì theo cái sự hiểu biết của tôi thì tôi nghĩ là nó sẽ, nếu mà nói là nhiên liệu sạch thì nó sẽ thải ra môi trường thì nó một cái không khí nó sẽ khác hoàn toàn với lại cái mà mình đang sử dụng xăng dầu. Thì đối với mình ấy thì bất kỳ cái năng
Các xe buýt này do công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ xây dựng Bảo Yến vận hành.
Có xuất xứ từ Hàn Quốc, ước tính tổng vốn đầu tư từ khoảng gần 7 triệu đô la Mỹ, tương đương với 160 tỷ đồng.
Mỗi xe trị giá xấp xỉ 140.000 đô la Mỹ, tương đương với 3,2 tỷ đồng, đều sử dụng khí CNG.
So với xe buýt thông thường sử dụng dầu diesel, xe buýt sử dụng nhiên liệu khí.
CNG.
Có giá cao hơn khoảng 1 tỷ đồng.
Việc đưa vào hoạt động các tuyến xe buýt chạy bằng khí CNG sẽ giảm thiểu tối đa các chất độc hại phát thải ra môi trường.
Với cái mục tiêu là để cải thiện cái hệ thống vận tải hành khách công cộng của thành phố.
Mục tiêu thứ ba là cũng mong đóng góp một cái phần nào đấy vào cái việc là cải thiện môi trường của thành phố Hà Nội.
Hiện tại công ty được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao cho thực hiện 3 tuyến chạy bằng khí nhiên liệu sạch CNG.
Trụ nạp nhiên liệu khí được xây dựng ở trụ sở công ty Bảo Yến.
Nhiên liệu sẽ được vận chuyển từ trung tâm khai thác khí tại Thái Bình.
sau đó công ty sẽ được vận chuyển từ trung tâm khai thác khí tại thái bình
Vị, mỗi xe buýt mất khoảng 15 đến 20 phút cho mỗi lần nạp khí.
Một lần nạp, xe buýt chạy được khoảng 400 km, đủ để tài xế chạy 16 tiếng vận chuyển hành khách.
Mình bấm trên đồng hồ, ví dụ mình bơm đầy là 100%.
Thì đến lúc mình vận hành hết một ca về đến cuối ngày.
Thì là nó dương lên 20% so với đồng hồ xăng dầu.
Hoạt động rất là thuận tiện và máy móc thì êm hơn đấy.
Êm hơn nhiều mà tư tưởng nó cũng cảm nhận chạy xe nó sạch thì nó cũng thoải mái hơn.
Trước hiệu quả của các dòng xe buýt sử dụng khí CNG.
Theo Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhằm góp phần giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Dự kiến trong quý 3 năm 2019.
Thành phố Hà Nội sẽ đưa vào khai thác thêm 4 tuyến xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch là khí CNG.
Việc đưa các tuyến xe buýt dùng nhiên liệu sạch nằm trong đề án.
Nâng cao chất lượng dịch vụ và phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt ở Hà Nội.
Giai đoạn 2016-2020 và định hướng đến năm 2025. Và thành phố cũng đưa ra một số cái chính sách mới nhất, đặc biệt là gần đây là Hội đồng nhân dân đã thông qua một cái nghị quyết.
Phát triển vận tải cái công cộng khối lớn thì trong đó có nói rõ những chính sách ưu tiên cho việc đầu tư các phương tiện sạch. Ví dụ như những cái phương tiện sạch sẽ được thành phố hỗ trợ cho lãi suất vay để mua sắm phương tiện.
Trong cái lộ trình chúng ta xây dựng cái kế hoạch từng bước đổi mới phương tiện.
Cũng đặt cái lộ trình là từng bước chuyển đổi dần cái phương tiện truyền thống sử dụng diesel hiện nay sang cái phương tiện.
Diesel có chất lượng cao hơn và cao hơn nữa là những phương tiện sạch như là dùng CNG, như xe buýt điện.
Không chỉ đưa các dòng xe chạy bằng khí CNG vào hoạt động.
Tại Việt Nam, nhiều.
Cả nước đã đưa hệ thống ô tô điện vào thử nghiệm và sử dụng.
Anh Nguyễn Vương Bằng, một trong bốn người tại thành phố Đà Nẵng.
Được Mitsubishi Việt Nam mời chạy thử xe ô tô điện do hãng sản xuất.
Qua gần một năm sử dụng, anh Bằng cho biết xe được thiết kế nhỏ gọn.
Tiện cho việc đậu đỗ, đáp ứng nhu cầu sử dụng của anh và gia đình.
Đặc biệt là ít tạo ra tiếng ồn và khí thải có hại với môi trường.
Thấy rất là thoải mái.
Thứ nhất là khi mà ngồi trên xe, sau khi bước vào xe mà trong một thời gian dài để xe ngoài nắng.
Thì bước vào xe mình không có cảm giác như là cái mùi động cơ và cái mùi nhiên liệu nó xả lên.
Thứ hai là khi mình di chuyển nó cũng không có gây ồn ào cho những người xung quanh mà cũng không có khí thải.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 6 xe ô tô điện.
4 chiếc do hãng Mitsubishi giao cho khách hàng và đang trong quá trình đánh giá chất lượng sản phẩm.
Hai chiếc được Tổng công ty Điện lực miền Trung sử dụng để đưa đón.
Nhằm tuyên truyền quảng bá ứng dụng lưới điện thông minh sử dụng năng lượng sạch để bảo vệ môi trường.
Đánh giá chung của người sử dụng ô tô điện đều cho rằng ô tô điện có nhiều tính năng nổi bật.
Và nhiều ưu thế để trở thành xu hướng mới cho phương tiện giao thông trong thời đại 4.
Xu hướng chung của thế giới người ta thường là bây giờ là theo cái xu hướng người ta sử dụng năng lượng xanh.
Càng giảm thấp cái việc mà thải CO2 ra môi trường thì càng tốt.
Và ở Việt Nam ta thì cũng phải theo cái xu hướng đó thôi.
Trong tương lai chúng ta phải bảo vệ cái môi trường của đất nước chúng ta.
Và chúng ta phải sử dụng các phương tiện mà ít sử dụng cái năng lượng hóa thạch nhất.
Lợi ích về lâu dài là điều rõ ràng dễ nhận thấy.
Tuy nhiên, một trong những khó khăn khi triển khai đưa hệ thống ô tô điện và trạm sạc nhanh là chi phí ban đầu cao.
Trung bình, một xe ô tô điện có giá cao hơn vài trăm triệu so với xe sử dụng nhiên liệu xăng dầu.
Bên cạnh đó, giá thành cao cũng đang là trở ngại nếu lắp đặt đại trà các trạm sạc điện.
Đứng trước những thách thức trên và cũng hướng tới việc sử dụng nguồn nhiên liệu sạch năm 2000.
Trung tâm sản xuất thiết bị đo điện tử, điện lực miền Trung bắt tay nghiên cứu sản xuất trạm sạc thương hiệu Việt Nam.
Đến cuối năm 2018, trạm sạc đầu tiên được khánh thành tại trụ sở Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Trạm sạc sử dụng hai nguồn điện, điện lưới và điện mặt trời.
Thời gian sạc đầy tối đa cho mỗi xe trên một lần sạc khoảng 45 phút.
Khoảng cách di chuyển cho mỗi lần sạc là 120 km.
Công nghệ lắp đặt bảo đảm tiêu chuẩn do Nhật Bản kiểm định chất lượng, tiêu chuẩn được đánh ở mức cao của thế giới.
Chúng tôi đã test các kiểu thì chất lượng thì tương đương, không có vấn đề gì.
Ngoài ra chúng tôi cũng thêm một số tính năng để phù hợp cho cái việc sử dụng tại Việt Nam.
Về mặt giá thành thì cái chi phí chúng ta làm một cái trạm sạc như vậy thì cái chi phí nó giảm hơn một nửa so với giá thành nhập từ một cái trạm sạc ở tại Nhật Bản.
Có thể thấy, việc phát triển các dòng xe thân thiện với môi trường, đặc biệt.
Là xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch CNG được đánh giá là phù hợp với xu hướng phát triển khoa học công nghệ, giảm ô nhiễm môi trường.
Vì vậy, trong tương lai, cơ quan chức năng cần nghiên cứu, nhân rộng thêm các tuyến buýt khác để người dân không chỉ các khu trung tâm mà tại các tỉnh, thành phố trên cả nước được hưởng môi trường trong lành, tham gia giao thông công cộng với phương tiện hiện đại, văn minh.